Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của cán bộ chủ chốt Đoàn hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Hội Sinh viên Việt Nam, Hội đồng đội Trung ương.
Vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương đã tới dự.
Các đại biểu đã trao đổi thảo luận và cho ý kiến góp ý vào các nội dung, những vấn đề chung trong các văn kiện trình Đại hội 12.
Phân tích và đánh giá những kết quả đã đạt được trong 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12, phân tích các nhiệm vụ trọng tâm và các khâu đột phá chiến lược.
Trong thời gian tới, Trung ương Đoàn tiếp tục tổ chức 5 hội nghị lấy ý kiến trong đoàn viên thanh niên theo các khối đối tượng.
Nhằm tạo sự thống nhất về nhận thức và hành động trong thanh niên, cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.